Trương điều tra làm rõ. Vào thời điểm trên, anh Lũ Đức Nguyên, sinh năm 1982, thường trú tại thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, lái xe taxi biển kiểm soát 12A 03786.
Từ thành phố Lạng Sơn đến đón một vị khách tại ngã ba quốc lộ 4B lên khu du lịch Mẫu Sơn.
Đi được khoảng 12 km, đối tượng ngồi trên xe đã kề dao phay vào cổ lái xe, dọa cướp đi một chiếc ví da.
Trong đó có 4 triệu đồng cùng toàn bộ giấy tờ và một chiếc điện thoại di động.
Sau đó khống chế ép nạn nhân xuống xe, đi bộ vào một nhà dân để nấu mì ăn.
Ăn xong, tên cướp đã thuê xe ôm chở cả bị hại lên nhà nghỉ trên đỉnh núi Mẫu Sơn để ngủ.
Lợi dụng sơ hở, lái xe đã trốn thoát để mượn điện thoại gọi về tổng đài hãng trình báo công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Lộc Bình và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an tỉnh đã nhanh chóng xác định được đối tượng gây án là Hoàng Văn Huynh, sinh năm 19.
Trú tại huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn và triển khai công tác truy bắt đối tượng theo nhiều hướng.
Khoảng 5 giờ sáng cùng ngày, đối tượng rời nhà nghỉ và men theo đường rừng lẫn trốn.
Đến 23 giờ, khi trở về nhà thì bị lực lượng công an bắt giữ cùng toàn bộ tang vật.
Ngày 21 tháng 11, Công an huyện Lộc Bình đã quyết định khởi tố, lệnh bắt tạm giam đối tượng Hoàng Văn Huynh về tội cướp tài sản.